Để tạo điều kiện cho đồng bào dân tộc Mông vượt khó vươn lên thoát nghèo, ổn định đời sống.
Năm 2014, tỉnh Thái Nguyên đã triển khai đề án phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định sản xuất và đời sống các xóm bản đặc biệt khó khăn, có nhiều đồng bào dân tộc Mông.
Sinh sống của tỉnh đến năm 2020, còn gọi là đề án hai nghìn.
Sau 3 năm thực hiện, đề án 2037 đã thực sự đem lại hiệu quả cao.
Đời sống của đồng bào dân tộc Mông được nâng lên rõ rệt.
Từ nguồn vốn đề án 2037, gia đình bà Vương Thị Hoa tại xóm Khuổi Mèo.
Xã Sảng Mộc, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên được hỗ trợ giống cây và phân bón.
Để phục vụ phát triển sản xuất.
Gia đình bà đã tích cực gieo trồng, làm theo hướng dẫn của cán bộ.
Nhờ vậy mà đến nay cuộc sống đã khấm khá hơn.
Được Đảng và Nhà nước hỗ trợ cây con giống, phân bón.
Gia đình tôi đã đầu tư trồng trọt chăn nuôi và tiếp tục mở rộng quy mô.
Nhờ đó gia đình tôi đã thoát nghèo, kinh tế ngày càng khá hơn.
Xóm Khuổi Mèo có hơn 100 hộ với khoảng 600 nhân khẩu đều là đồng bào dân tộc Mông.
Từ nguồn vốn đề án 2037, người dân ở Khuổi Mèo đã được nhà nước hỗ trợ tiền mua trâu.
Bò, giống cây, phân bón, phục vụ phát triển sản xuất và được hỗ trợ làm đường bê tông.
Dài gần 10 km từ trung tâm xã vào xóm.
Hệ thống trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở được quy hoạch cùng một điểm.
Dự kiến trước Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Người dân Khuổi Mèo sẽ chính thức được sử dụng nguồn điện quốc gia.
đánh giá của ban dân tộc tỉnh thái nguyên cho thấy sau ba năm tích cực triển khai đề án

hoàn thành mười năm trên mười sáu công trình nhà lớp học các công trình điện lưới nhà văn hóa đã được xây dựng
tỉnh thái nguyên cũng đã dành khoảng cư phí cho hạ tầng xây dựng hạ tầng

Sau 3 năm tích cực triển khai đề án.

Thành 15 trên 16 công trình nhà lớp học, các công trình điện lưới, nhà văn hóa đã được.
Xây dựng. Tỉnh Thái Nguyên cũng đã dành một khoản kinh phí cho hạ tầng, xây dựng hạ tầng mỗi năm 6 tỷ từ 2016 cho đến năm 2020. Như vậy là 5 năm thì có 30 tỷ tiền đầu tư hạ tầng. Thì chúng tôi hy vọng là cái nguồn này cũng sẽ tiếp tục được đầu tư làm đường giao thông, làm lớp học, làm công trình nước và các công trình phụ trợ khác để giúp cho đồng bào bớt khó khăn hơn. Từ đề án.
Các xóm bản đồng bào Mông đã có sự chuyển biến rõ rệt về hạ tầng.
Tập quán sản xuất, kinh tế gia đình nâng lên.
Đây là đề án rất hợp với nguyện vọng của người dân.
Từ sự hỗ trợ thiết thực mà đồng bào dân tộc Mông và bà con địa phương.
Có điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế, văn hóa và từng bước giảm nghèo bền vững.